Sau 2 năm bị Sở Công Thương tỉnh Lâm Đồng buộc dừng thi công để khắc phục những hạn chế về công tác đầu tư.
Và đền bù thiệt hại cho các hộ dân, đến nay dự án thủy điện Đại Bình do công ty cổ phần điện Bình Thủy làm chủ đầu tư vẫn chưa thực hiện.
Thực tế này đã kéo theo nhiều hệ lụy ảnh hưởng đến cuộc sống của người dân sống xung quanh khu vực xây dựng thủy điện.
Dự án thủy điện Đại Bình được khởi công xây dựng cuối năm 2015 tại xã Lộc Thành, huyện Bảo Lâm, tỉnh Lâm Đồng.
Sau hơn 2 năm thi công, công trình mới thực hiện được gần 20% thì bị Sở Công Thương Lâm Đồng đình chỉ do sai phạm về thiết kế xây dựng.
Trong đó phần đã xây dựng, đơn vị thi công cho đắp bờ đê ngăn sông, làm thu hẹp dòng chảy.
Khi mưa lớn kéo dài, nước thượng nguồn đổ về gây ngập úng nghiêm trọng tại nhiều khu vườn của người dân trong vùng dự án.
Đây là vườn cà phê và hồ tiêu của gia đình chị Ngô Thị Phương nằm trong vùng dự án.
Bị thiệt hại khá nặng nề, hơn 1.000 m hai cà phê ghép 7 năm tuổi.
Và nhiều trụ hồ tiêu chuẩn bị thu hoạch bị héo rũ, rụng quả và chết dần.
Và đã gửi đơn kêu cứu trước đây vào năm 16 á, thì chỉ có giải quyết tạm thời á, là đền bù những cây chết lúc đó.
Và hứa hẹn là tháng 12 năm đó là sẽ giải phóng mặt bằng cũng như đền bù cho những cái vùng đất.
Mà thuộc là sẽ được nằm trong dự án thủy điện Đại Bình.
Nhưng tới bữa nay vẫn chưa có hồi âm.
Và chúng tôi cũng không có biết kêu cứu nơi đâu.
Cạnh vườn chị Phương, 0,5 hectare chè cành và cà phê của gia đình ông Cabreu cũng đang chết dần do bị ngập nước lâu ngày.
Thủy điện nó tràn dòng như vậy thì gia đình chúng tôi, vườn của chúng tôi như thế này thì thiệt hại quá nhiều.
Không có chỗ làm mà thất bại như thế này đối với người dân tộc như.
Làm sao đây? Nếu á, là Thúy Điền mà làm đó.
Thì phải là đền bù tất cả cho chúng tôi.
Nếu không có làm phải là trả lại trận dòng sông đó cho chúng tôi.
Để mà nước thoát nhanh.
Dự án thủy điện Đại Bình có công suất thiết kế 15 MW, tổng diện tích phê duyệt là 56 ha.
Đến nay chủ đầu tư mới đền bù được 16 hectare thuộc cụm công trình đầu mối.
Không chỉ thiệt hại về cây trồng, khi mực nước sông Đại Bình dâng cao.
Con đường gần 2 km do bà con bỏ công sức, tiền của ra.
Làm để đi lại, vận chuyển hàng hóa cũng bị nước nhấn chìm.
Thống kê ban đầu, khoảng 30 hộ dân sinh sống dọc bờ sông Đại Bình bị ảnh hưởng do ngập nước.
Dù đã bị đình chỉ, yêu cầu khắc phục những hạn chế bất cập và đền bù thiệt hại cho người dân.
Nhưng đã 2 năm trôi qua, chủ đầu tư vẫn chưa có động thái nào để khắc phục.
Và người dân trong vùng dự án cứ phải thấp thỏm chờ đợi.